Tổng thống Indonesia Joko Widodo tuyên bố chủ quyền của quốc gia này tại vùng biển Natuna là không thể mặc cả.
Cách đây vài ngày, các tàu hải cảnh của Trung Quốc đã hộ tống hàng chục tàu đánh cá xâm nhập trái phép vùng biển Natuna thuộc tỉnh quần đảo Riau của Indonesia.
Chính phủ Indonesia cáo buộc Trung Quốc vi phạm vùng đặc quyền kinh tế của mình và tuyên bố sẽ không bao giờ công nhận đường chín đoạn do Trung Quốc đơn phương vạch ra trên Biển Đông.
Và không được luật pháp quốc tế công nhận, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn. Kepala Pusat Penerangan TNI Mayjen Sisriadi.
Indonesia nhấn mạnh là một bên ký kết UNCLOS, Trung Quốc có nghĩa vụ tôn trọng và thực thi văn bản này.
Trong những ngày qua, các cơ quan chức năng Indonesia đã tăng cường lực lượng tại vùng biển Natuna.
Song cho biết tàu hải cảnh và tàu cá Trung Quốc vẫn tiếp tục vi phạm vùng đặc quyền kinh tế của Indonesia.